Theo kế hoạch thì từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, Đà Nẵng tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Theo nguyên tắc đảm bảo 100% đối tượng được xét nghiệm đúng tiêu chuẩn quy định nhằm khoanh vùng xử lý không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Vậy trước tình hình thời tiết mưa gió do ảnh hưởng của cơn bão số 5, việc tổ chức lấy mẫu tại khu dân cư đã và đang được triển khai như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Khu vực phong tỏa thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê sáng ngày 11 tháng 9.
Thay vì tập trung người dân tại điểm cố định để triển khai xét nghiệm như những ngày trước đây, lực lượng làm công tác lấy mẫu, đội mưa, lội nước để đến từng gia đình.
Cứ đủ một ống 10 mẫu xét nghiệm, cán bộ phụ trách lại quay lại bàn giao tại bàn tập hợp mẫu. Cứ 10 người cái là đem ra để tổng kết để khỏi bị.
Khu vực này có gần 40 hộ dân với 131 người, là khu vực có mức độ nguy cơ rất cao khi trước đó nửa tháng đã ghi nhận trên 10 ca dương tính, nên toàn bộ người dân đều được lấy mẫu xét nghiệm.
Mặc dù tình hình mưa gió ảnh hưởng của bão số 5, tuy nhiên với sự linh hoạt trong việc tổ chức lấy mẫu, người dân cảm thấy rất thuận lợi.
Tại khu vực phong tỏa trên địa bàn phường Vĩnh Trung này thì có hơn 130 mẫu xét nghiệm. Trong tình hình mưa bão như thế này thì lực lượng y tế phải tới tận nhà để lấy mẫu, vất vả và mất nhiều thời gian hơn, nhưng đổi lại người dân có được sự an tâm và thuận tiện. Do là.
trong tình hình mưa bão như thế này thì lực lượng y tế phải tới dân nhà để lấy mẫu
bất tạ và mất nhiều thời gian hơn nhưng đội lại người dân có được sự an tâm và thưởng kiến
Lấy test Covid tại từng nhà một là nó cảm thấy là vừa là an toàn cho người dân mà vừa là thuận tiện hơn.
Theo kế hoạch, từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, Đà Nẵng tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Theo nguyên tắc đảm bảo 100.
Đối tượng được xét nghiệm đúng tiêu chuẩn quy định, không bỏ sót đối tượng, bỏ sót hộ gia đình, tập trung nguồn lực hoàn thành việc lấy mẫu nhanh nhất có thể.
Phấn đấu hoàn thành trong 3 ngày cho mỗi đợt lấy mẫu.
Đây là vấn đề then chốt để khoanh vùng kiểm soát dịch bệnh.
Trước khó khăn của tình hình thời tiết đang diễn ra, các lực lượng càng quyết tâm triển khai để hoàn thành nhiệm vụ.